Dự án đường sắt đô thị đầu tiên ở Hà Nội sẽ chạy thử toàn hệ thống trong 6 tháng.
Bắt đầu từ ngày 20 tháng 9 để căn chỉnh trước khi đưa vào khai thác thương mại.
Hiện nay, khối lượng xây lắp của dự án đã hoàn thành khoảng 96%, chưa bao gồm hạng mục thiết bị.
Liên quan đến công tác chuẩn bị vận hành chạy thử, cuối tháng 7 đã xông điện toàn hệ thống của dự án.
Và căn chỉnh 5 hệ thống chuyên ngành thiết bị.
Đến ngày 20 tháng 8, tổng thầu đã vận hành thử đoàn tàu.
Đồng thời tiếp tục tiến hành căn chỉnh 6 hệ thống chuyên ngành thiết bị còn lại.
Dự kiến từ ngày 20 tháng 9 sẽ thực hiện căn chỉnh, chạy thử liên động toàn hệ thống của dự án.
Toàn bộ 11 hệ thống chuyên ngành thiết bị theo kế hoạch Bộ Giao thông Vận tải đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Thời gian tàu chạy thử trung bình từ 3 đến 6 tháng trước khi khai thác thương mại.
Mỗi đoàn tàu có 4 toa dài khoảng 80 mét, sức chứa lên đến 1.000 khách.
Tàu sẽ dừng tại mỗi ga để hành khách lên xuống khoảng 30 giây.
Tần suất chạy tàu từ 6 đến 7 phút mỗi chuyến, giờ cao điểm có thể giảm xuống từ 2 đến 3 phút mỗi chuyến.
Tàu có thiết kế vận tốc 80 km một giờ.
Song vận hành tốc độ trung bình 30 km một giờ do các ga cách nhau chỉ hơn 1 km.